Cập nhật các thông tin về cơn bão số 7 tại khu vực huyện đảo Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Tính cho tới thời điểm 17 giờ 30 ngày hôm nay 19 tháng 10 thì dù trời vẫn còn rất âm u.
Nhưng mức gió đã giảm rõ rệt và chỉ còn mưa nhẹ.
Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Thì cấp độ rủi ro thiên tai đã giảm từ cấp độ 3 xuống cấp độ 1.
Báo cáo nhanh của các địa phương và cơ sở trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh cho thấy.
Trên địa bàn tỉnh vẫn còn mưa nhỏ rải rác.
Đến nay chưa có thiệt hại gì xảy ra.
Các lực lượng địa phương vẫn trực 24 trên 24 giờ.
Đồng thời chuẩn bị sẵn sàng các phương án ứng phó để phòng mưa lớn.
Và xuất hiện lũ quét, sạt lở có nguy cơ xảy ra ở các khu vực miền núi trên địa bàn tỉnh.
Theo thông tin từ Ban Quản lý Cảng Cái Rồng, huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Hiện tại các cảng bến tàu vẫn duy trì lệnh dừng cấp phép tất cả các tàu thuyền hoạt động.
Ngay sau khi có thông tin cập nhật an toàn cuối cùng về cơn bão này.
Các đơn vị sẽ dỡ lệnh cấm cho các phương tiện tàu thuyền hoạt động trở lại.
Hiện các công tác kiểm tra kiểm soát an toàn tại các khu vực trên địa bàn huyện Vân Đồn nói riêng.
và tại tỉnh Quảng Ninh nói chung vẫn được triển khai bám sát.